Đội cảnh sát điều tra tội phạm về hình sự, kinh tế, ma túy thuộc công an huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau.
Đã phối hợp cùng với công an thị trấn Sông Đốc tiến hành bắt quả tang 24 đối tượng.
Đang tụ tập tham gia đá gà ăn tiền tại phần đất trống thuộc khu vực khóm 1, thị trấn Sông Đốc, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng tạm giữ hai con gà, hai cặp cựa, 24 điện thoại di động và số tiền là 31 triệu 140 nghìn đồng.
Hầu hết các đối tượng tham gia là người địa phương và một số địa bàn giáp danh.
Tụ điểm đá gà ăn tiền nằm ngay trên phần đất trống có nhiều lối rẽ, có thể quan sát từ xa.
Nên đã thu hút nhiều đối tượng từ nhiều nơi về đây tham gia sát phạt lẫn nhau.
Hiện vụ việc đang được lực lượng chức năng điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.